Tại các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, rất nhiều công nhân người lao động về quê ăn Tết đã quay trở lại làm việc.
Trong đó có những lao động đến từ những địa phương có người đã nhiễm ncov.
Hiện đơn vị quản lý và các doanh nghiệp đang tăng cường công tác kiểm tra, phòng chống bệnh dịch lây lan đối với công nhân, người lao động.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, Đà Nẵng đón nhận gần 80.000 công nhân, người lao động quay trở lại làm việc.
Trong đó có hơn 50 chuyên gia, nhà quản lý đến từ Trung Quốc.
Với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì việc kiểm tra và phòng chống ngăn ngừa dịch bệnh đã được các doanh nghiệp triển khai nghiêm túc. Trong quá trình làm việc, nếu như họ có những triệu chứng gì về mặt khó thở hay là bị sốt thì yêu cầu phải liên hệ với phòng y tế của công ty ngay để được kiểm tra.
Ban quản lý khu công nghiệp Hòa Khánh, thành phố Đà Nẵng hiện đang áp dụng các biện pháp vệ sinh.
Trước khi vào ca làm việc, các nhân viên đều phải thực hiện các khâu khử trùng.
Toàn bộ người lao động đều phải mang khẩu trang.
Các cái người lao động nước ngoài đến từ một số các lãnh thổ thì họ đều có những cái kiểm tra trước khi vào Việt Nam.
Khi vào Việt Nam thì họ cũng có những chính sách là tự cách ly.
Tự cách ly bao gồm là tự cách ly tại cơ quan xí nghiệp, tại nơi ở.
Và nếu mà có dấu hiệu nào thì chúng tôi cũng hướng dẫn họ báo cáo ngay với các cơ quan y tế gần nhất.
Khu công nghiệp là nơi có lượng người tập trung với số lượng lớn.
Việc kiểm tra theo dõi thường xuyên sẽ giúp chủ động ngăn ngừa sự lây lan của dịch virus corona mới.
Trong đội ngũ công nhân, người lao động, giảm thiểu nguy cơ bùng phát dịch trong cộng đồng thời điểm hiện tại.